Dưới sự chủ trì của Pháp, nước chủ tịch tháng 6, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã họp định kỳ 6 tháng.
Nghe báo cáo và thảo luận về công tác của cơ chế giải quyết các vụ việc tồn đọng của các tòa án quốc tế.
Tại đây, Việt Nam đã ủng hộ việc các quốc gia liên quan có trách nhiệm hàng đầu trong truy tố.
Xét xử tội ác quốc tế nghiêm trọng.
Hiện tại Việt Nam là chủ tịch nhóm công tác không chính thức về các tòa án quốc tế.
Trong 6 tháng qua, dù bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19, cơ chế đã đạt được nhiều tiến triển trong công tác xét xử.
Và dự kiến sẽ hoàn thành các vụ việc trong năm 2020.
Đặc biệt, việc Felicien Kabuga, một trong các nghi phạm chủ chốt gây tội ác diệt chủng tại Rwanda năm 1994.
Đã lẩn trốn hơn 20 năm qua, bị bắt giữ tại Pháp vào ngày 16 tháng 5 năm 2020 là dấu mốc quan trọng.
Đại sứ Đặng Đình Quý, trưởng phái đoàn Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Ghi nhận các kết quả xét xử trong thời gian qua, nhấn mạnh yêu cầu xét xử công bằng, đúng trình tự, thủ tục.
Hoàn nghênh cơ chế đạt tiến triển về bảo đảm cân bằng giới và tăng tính đại diện trong đội ngũ nhân viên.
Ủng hộ tăng cường hợp tác, hỗ trợ cơ chế sớm hoàn thành các công việc còn tồn đọng.